Hãng hàng không Bamboo Airways vừa tổ chức lễ đón tàu bay Airbus A321neo mới và chuyến bay thứ 10.000 nhân kỷ niệm một năm ra mắt.
Chuyến bay thứ 10.000 này của Bamboo Airways tiếp tục là một chuyến bay xanh Fly Green, hạn chế sử dụng đồ nhựa dùng một lần, thay thế bằng các vật liệu tái chế hoặc tự phân hủy.
Đây cũng là chuyến bay đầu tiên được tích hợp công nghệ giải trí không dây số hóa tiên tiến, cho phép hành khách truy cập vào thư viện giải trí sẵn có của Bamboo Airways từ các thiết bị cá nhân mà không cần sử dụng Internet.
Sau một năm ra mắt và 7 tháng bay thương mại, Bamboo Airways đã phủ sóng trên 25 đường bay nội địa và quốc tế, vận chuyển trên 1 triệu lượt hành khách, duy trì tỷ lệ đúng giờ xấp xỉ 95%, đứng đầu ngành hàng không Việt Nam trong 6 tháng đầu năm 2019, nắm giữ 7% thị phần nội địa sau 6 tháng bay thương mại.